Nằm trong chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia gắn với hội trợ nông sản sạch.
Ngày 2 tháng 12, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra hội thảo chia sẻ kinh nghiệm phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tham dự hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng sáng kiến tổ chức chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước lần này là hoạt động rất ý nghĩa.
Là cơ hội để nông dân ba nước giới thiệu, quảng bá về những sản phẩm của đất nước mình, tăng cường trao đổi, học tập kinh nghiệm về phát triển nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Phát huy tích cực vai trò của nông dân ba nước, khai thác hiệu quả tiềm năng và lợi thế của mỗi quốc gia.
Đồng thời ba nước giúp đỡ, bổ trợ lẫn nhau, đóng góp vào sự phát triển của mỗi quốc gia nói riêng và khu vực nói chung.
8 tháng đầu năm 2019, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Lào tăng 14,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Campuchia tăng 23,8% so với năm 2017.
mười bảy. Các hoạt động hợp tác giáo dục và đào tạo, văn hóa, du lịch giữa ba nước tiếp tục phát triển tốt đẹp.